Từ nhiều năm nay trên địa bàn xã vùng cao Tìa Dình, tỉnh Điện Biên đã tồn tại những vết nứt dài khoảng hàng trăm mét từ trên đỉnh kéo tới chân núi.
Vết nứt này đã làm hư hỏng nhiều nhà cửa, tiềm ẩn nhiều nguy cơ, đe dọa trực tiếp đến tính mạng các hộ dân bản địa.
Và đáng lo ngại hơn là vết nứt này đang tiếp tục mở rộng và kéo dài thêm, khiến người dân nơi đây luôn sống trong tình trạng bất an và lo lắng.
Đây là căn nhà của anh Giàng A Sinh, nằm ngay cổng Ủy ban nhân dân xã Tìa Dình.
Vết nứt dài hàng chục mét xuất hiện từ tháng 8 năm 2018 đã làm tách căn nhà, khiến cho một gian nhà bị sụt sâu xuống khoảng 20 cm.
Đến nay đã xuất hiện thêm nhiều vết nứt khác có chiều rộng hơn 10 cm khiến cho nền nhà tiếp tục sụt xuống.
Chúng tôi không dám ngủ, không dám sinh hoạt tại nhà gia đình tôi nữa.
Hiện tại là gia đình tôi đã đóng cửa.
Không yên tâm ngủ và sinh hoạt tại gia đình.
Còn đây là căn nhà của anh Lò Văn Nghĩa vừa làm xong 2 tháng nay.
Sau những trận mưa lớn giữa tháng 6 vừa qua, khu vực bếp sau của nhà đã xuất hiện một hố rộng và sâu do nền đất nứt gãy.
Vết nứt vẫn đang ngày một rộng ra và sâu thêm.
Bây giờ không dám cho vợ con ngủ ở nhà, còn cho vợ con đi ngủ ở nhà hàng xóm gần đây để tránh mình.
Thì mình ngủ ở nhà.
Sợ mưa to về thì mình ngủ thôi.
Sợ mưa về mình thì mình còn kịp chạy, còn vợ con thì.
Một vết nứt lớn kéo dài hàng trăm mét từ trên núi xuống là nguyên nhân chính gây ra sự bất ổn cho nền đất ở đây.
Mỗi khi mưa to, khu vực này lại tiềm ẩn nguy cơ sạt lở.
Nhiều hộ dân đã dỡ nhà đi tìm nơi ở mới an toàn hơn.
Ngay tại khối công trình trụ sở xã hiện cũng đã bị nghiêng về phía sau do nền sân đứt gãy, nhiều cột bê tông bị nứt vỡ.
Xã đã ra một cái thông báo cho các hộ gia đình là với tình hình như vậy là rất là nguy hiểm.
Không thể là ở được cái vị trí này.
Thì thông báo cho các hộ gia đình để di dời tạm thời sang cái nơi khác.
Cơ quan chuyên môn cũng đã xác định được khối sạt trượt ở khu vực này có quy mô đặc biệt lớn với chiều dài 760 mét.
Từ độ cao 150 m, ảnh hưởng trên khu vực rộng 12 ha.
nhiều mét thì đến cái điểm cuối thì nó lại sạt vào đây luôn

Số để các cấp có thẩm quyền để sớm có cái biện pháp để cho cái chủ trương là di chuyển toàn bộ các cái hộ dân.
Liên quan ở đây và trụ sở để sang chỗ khác để yên tâm trong công tác.
Chính quyền địa phương đã đề xuất hai địa điểm để di rời trụ sở xã, trường học và các hộ dân ra khỏi khối trượt nguy hiểm này.
Tuy nhiên, các phương án di chuyển cũng như giải pháp xử lý có tính chất lâu dài.
Vẫn còn phải chờ quyết định của cấp trên.
Trong lúc chờ đợi, họ vẫn phải sống và làm việc trong khu vực có thể xảy ra sạt lở bất cứ lúc nào.
Hiện tại đã là cao điểm của mùa mưa lũ và sạt lở.
Tỉnh Điện Biên cần gấp rút di rời người dân nơi đây đến vị trí an toàn hơn.